Chỉ trong vòng 4 ngày, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã khám phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng chuyên trộm tài sản trong két sắt tại các đền chùa.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tường và Nguyễn Công Thắng đã rủ nhau thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại các đền chùa trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận như Đô Lương, Nam Đàn, Diễn Châu, Nghi Lộc. Xuống nơi đây tôi sẽ nhảy xuống xe bỏ tường khi nó xong.
Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, thường hoạt động lưu động, lợi dụng các đền chùa không có người trông coi để trộm cắp tài sản bên trong các két sắt, lợi dụng vào đêm khuya, che kín mặt.
Tại các khu vực đền chùa ít người qua lại, không có người trông coi thì đột nhập sử dụng kìm cộng lực, dụng cụ phá kết sắt như búa đinh, xà cậy, dao nhọn, phá kết sắt để lấy tiền tiêu xài.
Từ khi xảy ra mà đến khi công an vào cuộc mà xong rồi là chỉ có 4 ngày là công an bắt được là tôi rất mừng, là vì về đây dân ai cũng nói, ông nói là có 4 ngày mà là bắt được thủ phạm rồi thì đó là vẫn nhanh.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 12 năm 2022 đến trước thời điểm bị bắt, hai đối tượng đã thực hiện 11 vụ trộm cắp tài sản tại các đền chùa trên địa bàn các huyện Yên Thành, Đô Lương, Nghi Lộc, Diễn Châu, Nam Đàn.
bước đầu công an huyện yên thành đấu tranh làm rõ tổng số tiền mà hai đối tượng đã trụ cắp
Tiền mà hai đối tượng đã trộm cắp tài sản trong kết sắt tại các đền chùa là gần 50 triệu đồng.
Đối với loại tội phạm trộm cắp tài sản mà dưới hình thức phá két thì thường thường hoạt động vào thời gian ban đêm với là rạng sáng.
Cho nên là ban quản lý các đền chùa nên nâng cao cảnh giác. Thứ nhất đó là vào những khoảng thời gian đó thì sẽ có người canh gác, có những người bảo vệ quản lý trực tiếp đó thì thay nhau mà canh gác.
Và cái thứ hai nữa là trong một thời gian ngắn thì chúng ta nên kiểm đếm.
Kiểm kê lại số tiền trong cái két sắt rồi là lấy ra đi để phục vụ vào cái việc tu sửa đền hoặc là công việc của đền.
Chứ đừng để trong một thời gian dài, khi đó thì số tài sản ở trong két sắt bị mất.
Để đấu tranh phòng ngừa với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an, các đền chùa cần có biện pháp bảo vệ tài sản như xây dựng tường rào bảo vệ, khóa cửa chắc chắn, lắp đặt camera an ninh, bố trí người canh gác, nhất là vào ban đêm.